Tại Hà Nội, Trung tâm hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ cùng cộng đồng các nhà cố vấn eMentor tổ chức hội thảo tài chính cho doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Và khởi động đổi mới sáng tạo nhằm kết nối và cung cấp những kiến thức hỗ trợ cho các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Và các doanh nghiệp khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Đối với các doanh nghiệp khởi nghiệp, bên cạnh yếu tố về nhân sự, về sản phẩm.
Thì yếu tố tài chính là vấn đề cốt lõi, quan trọng, quyết định đến sự thành công hay thất bại trong việc kinh doanh.
Tuy nhiên, việc tiếp cận vốn của cộng đồng doanh nghiệp này đang còn nhiều khó khăn vướng mắc.
Chúng tôi gặp khá nhiều vấn đề khó khăn, chủ yếu liên quan đến vấn đề về tài chính, bởi vì đa phần các chủ doanh nghiệp hiện nay như bản thân tôi thì cũng không là người giỏi về tài chính, không lên được kế hoạch và chi tiêu tài chính ra làm sao, cũng như là cái việc kinh doanh của mình nó là lỗ hay lãi như thế nào, chủ yếu làm bằng cái xuất phát từ tự cái bản thân mình và tự kinh nghiệm của mình là chính. Tại hội thảo, các diễn giả đã cung cấp những kiến thức, thông tin về chủ đề huy động vốn cho các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Và khởi nghiệp đổi mới sáng tạo thông qua cái nhìn đa chiều từ phía doanh nghiệp, nhà đầu tư, quỹ đầu tư, ngân hàng cũng như các nhà hoạch định chính sách.

Với nhiều hoạt động, giải pháp thiết thực để hỗ trợ các doanh nghiệp nhỏ và vừa và doanh nghiệp khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Cộng đồng doanh nghiệp này sẽ có nhiều cơ hội tiếp cận vốn, nâng cao năng lực quản trị tài chính, từ đó gặt hái được nhiều thành công trên con đường khởi nghiệp.